Vào chiều qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên địa bàn khu phố Suối Đá.
Phường Tân Xuân, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 14 h chiều ngày 18 tháng 5.
Chiếc xe tải chưa rõ người điều khiển lưu thông trên đường DT 753 hướng từ Mã Đà, Đồng Nai đi thành phố Đồng Xoài.
Đến ngã tư giao nhau với đường Nguyễn Huệ thuộc khu phố Suối Đá, phường Tân Xuân.
Thì bất ngờ va chạm với xe máy do người đàn ông khoảng 30 tuổi điều khiển chở theo vợ.
Cú va chạm mạnh khiến chiếc xe máy và hai vợ chồng ngã văng lên phía trước.
Cả hai bị thương nặng, được người dân đưa đi cấp cứu.